Chào quý vị khán giả, tôi là Bảo Loan của bản tin COVID-19 247 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Chương trình ngày hôm nay 27 tháng 7 có những nội dung chính sau đây. Bắt đầu tiêm mũi 2 vaccine Nanocovax cho 12.000 tình nguyện viên giai đoạn 3. 5 giờ, Hà Nội ghi nhận thêm 45 ca dương tính, riêng bệnh viện phổi có tới 14 ca. Thông tin Hà Nội lập 3.000 chốt kiểm
Dịch là thông tin sai sự thật. Thành phố Hồ Chí Minh có 1.955 bệnh nhân xuất viện, siết chặt việc quản lý khu phong tỏa. Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh giám sát chặt hoạt động của các.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Toàn trong phòng chống dịch, người dân thủ đô bắt.
địa phương phải thành lập tổ công tác quản lý tại các khu phong tỏa với sự tham gia của công an
quân sự y tế thanh niên sung phong tình nguyện viên thành viên tổ covid cộng đồng
quản lý này có trách nhiệm tiếp nhận thông tin đầy đủ về hộ dân trong khu phong tỏa

tổ chức đi chợ thay tiếp nhận nhu yếu phẩm thiết yếu và cung cấp cho người dân
Thông qua thực tiễn của Việt Nam thì chúng ta cũng đều biết đối với chủng virus Delta này thì cái việc lây lan đã là rất rất nhanh rồi, nhưng mà cái việc chuyển nặng, biến thể này thì chúng ta gây rất là khó khăn cho ngành y tế. Đặc biệt có những bệnh nhân từ không triệu chứng chuyển thành nặng cũng chỉ có vài giờ thôi. Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn.
thúc tạp của dịch covid mười chín tại hà nội và tp hcm đều thực hiện giãn cách xã hội
yêu cầu người dân không ra khỏi nhà chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết

tuy nhiên sẽ phải giám sát chặt chẽ để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa của người dân.
Sở Công Thương Hà Nội đã lập danh sách 700 người sử dụng xe mô tô hai bánh vận chuyển hàng hóa.
Của các doanh nghiệp được cấp thẻ.
Để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa của người dân.
Sở Công Thương Hà Nội đã lập danh sách 700 người sử dụng xe mô tô hai bánh vận chuyển hàng hóa.
Của các doanh nghiệp được cấp thẻ vận chuyển.
Bao gồm các siêu thị bán lẻ, cửa hàng phân phối nhu yếu phẩm thiết yếu.
Sở Công Thương Hà Nội cũng đã đề nghị các doanh nghiệp, đơn vị khẩn trương đăng ký.
Và hướng dẫn các lái xe giao nhận đảm bảo cung ứng đầy đủ hàng hóa.
Phục vụ nhu cầu người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những người vận chuyển hàng hóa này sẽ được cấp thẻ vận chuyển giao hàng.
Bằng xe mô tô hai bánh cho các siêu thị trên địa bàn thành phố.
Nhân viên bưu tá có nhu cầu hoạt động trên địa bàn.
Bao gồm họ tên, địa chỉ, số điện thoại di động, biển số xe và địa bàn hoạt động cụ thể.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các shipper cũng đã được quản lý chặt chẽ.
Bằng các thẻ vận chuyển hàng hóa được chính quyền cấp phát.
Trong những ngày qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xử lý rất nhiều trường hợp.
Các shipper vận chuyển hàng hóa không thiết yếu.
Và người dân giả dạng shipper để ra đường với mục đích cá nhân.
Vi phạm nguyên tắc phòng chống dịch.
Trong thời điểm đất nước cần gọi tên.
Những thiên thần áo trắng từ mọi miền Tổ quốc đã gác lại cuộc sống riêng.
Hăm hở Nam tiến đến tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Để đáp ứng tốt nhất công tác khám chữa bệnh cho bệnh nhân COVID-19.
Sau 2 ngày, Bộ phận thường trực đặc biệt của Bộ Y tế.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh kêu gọi, đến nay đã có hơn 2.100 lượt.
Cán bộ y tế đăng ký tham gia chung tay với ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Chống dịch COVID-19.
Đến nay, đội ngũ y tế của nhiều bệnh viện tuyến trung ương.
Tại khu vực phía Bắc như Bệnh viện E, Bệnh viện K, Bệnh viện Hữu Nghị.
Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Đã nam tiến để cùng hỗ trợ ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh chống dịch Covid.
Hôm nay, hàng trăm y bác sĩ, nhân viên y tế tại Quảng Trị, Quảng Bình.
Cũng đã tình nguyện lên đường hướng về miền Nam ruột thịt.
Chàng trai trẻ Đặng Minh Trí, 24 tuổi, trú tại xã Đức Ninh, thành phố Đồng Hới.
Tỉnh Quảng Bình cũng đã lái xe cứu thương vào thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Với mong muốn hết dịch em mới về.
Như vậy đến nay, trong 2 ngày qua đã có 2.165 người Nam Tiến.
Vì miền Nam ruột thịt trước tình hình dịch cấp bách.
Hôm nay, nhiều bệnh viện tư trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh như bệnh viện Hoàn Mỹ Thủ Đức.
Bệnh viện Triều An, Bệnh viện Xuyên Á, Bệnh viện Nam Sài Gòn.
Đã đăng ký chuyển đổi công năng để tiếp nhận và điều trị.
Bệnh nhân COVID-19 với số lượng hàng trăm giường bệnh tại mỗi bệnh viện.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút subscribe sau bản tin này.
Hãy để lại bình luận và trở thành người đồng hành thực sự với tuyến đầu trên mặt trận thông tin.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo